Mực nước sông Đà, sông Hồng chảy qua địa bàn tỉnh Phú Thọ xuống thấp kỷ lục.
Khiến cho các hoạt động vận tải cũng như là sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân vùng hạ lưu bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trên sông Đà, đoạn qua huyện Thanh Thủy, mực nước xuống thấp khiến cho nhiều bãi cát rộng cả trăm mét vuông nổi trên mặt nước.
Hoạt động giao thông vận tải đường thủy tại nhiều tuyến sông bị tê liệt nhiều ngày.
Ngoài ra, nước sông cạn cũng khiến cho nỗi lo thiếu nước sạch sinh hoạt cho người dân các khu vực bị ảnh hưởng.
Hiện xí nghiệp cấp nước huyện Thanh Thủy đang tiến hành khơi thông dòng chảy lấy nước từ sông Đà.
Để xử lý nguồn nước sạch cung cấp cho người dân các xã ven sông.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới nội dung về đăng kiểm xe ô tô.
Vào mỗi dịp cuối năm, nhu cầu đăng kiểm phương tiện những tháng cận Tết Nguyên đán.
Luôn có xu hướng tăng cao đột biến so với các tháng trong năm.
Cùng với đó, với đặc thù năm nay, số lượng phương tiện không kinh doanh vận tải.
Đã được giãn thời hạn kiểm định hồi tháng 6.
Vừa qua, đến nay cũng đã hết hạn.
Hai nguyên nhân này được dự báo sẽ khiến cho số lượng phương tiện dồn về các trung tâm tăng cao.
Và kịch bản un tắc tại các trung tâm đăng kiểm một lần nữa lại được tính tới.
Do đó, Cục Đăng kiểm đã lên các phương án để sẵn sàng ứng phó.
Ngay từ 7 giờ 30 sáng, số lượng phương tiện đến trung tâm đăng kiểm 2903V đã kín sân.
Thậm chí kéo dài ra đến tận đường lớn.
Để bảo đảm quá trình đăng kiểm được thông suốt, tất cả phương tiện.
Khi đến trung tâm đều được xếp số thứ tự.
Tuy nhiên, nhiều người dân cũng tỏ ra sốt ruột vì thời gian chờ đợi lâu do số lượng phương tiện khá lớn. Tôi đến từ 7 rưỡi, 7 giờ 30 thì tôi đã chờ đây rồi. Thì lúc tôi đến thì có khoảng 50 xe chờ trước rồi. Khi tôi đến đây thì có các anh ra xếp số tôi. Thì cứ theo thứ tự tôi vào làm thôi. Thì tôi chờ chắc khoảng hơn 30 phút. 30 phút thì bắt đầu được vào khám xe. Thì ngay như trường hợp ngay sáng.
Có người đến là quên mất đăng ký ở nhà, cứ đi tìm mãi, gây mất thời gian cho chúng tôi.
Rồi có những người thì giấy thế chấp ngân hàng hết hạn.
Chẳng hạn cũng đưa ra rồi cũng đi tìm, cũng gây chúng tôi.
Có những người nữa là xe kinh doanh vận tải.
Thì họ không nhớ nổi cái mật khẩu của cái trang giám sát hành trình.
Theo ghi nhận, với tâm lý lo ngại phải xếp hàng chờ quá lâu như hồi đầu năm.
Nên người dân có xu hướng đến xếp xe từ rất sớm.
Tập trung vào các khung giờ đầu giờ sáng và chiều.
Dẫn đến tình trạng quá tải.
Mong muốn là người dân chủ động xem lịch.
Có thể đi kiểm định sớm hơn một chút.
Để tránh cái thời gian cao điểm.
Giảm thiểu cái việc ùn tắc.
Gọi là bảo dưỡng sửa chữa phương tiện mình cho đảm bảo an toàn.
Thứ hai là tra cứu các vấn đề liên quan đến phạt nguội.
Thứ ba nữa là phải chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ.
Đăng ký xe rồi các giấy tờ liên quan.
Để đảm bảo đi đăng kiểm.
Nó không bị không phải quay đi.
Quay lại.
Trong tháng 1 năm 2024.
Dự kiến cả nước có khoảng gần 342.000 xe ô tô có nhu cầu kiểm định.
Riêng tại Hà Nội, năng suất kiểm định trung bình trong tháng của 28 trung tâm đăng kiểm hiện đang hoạt động là gần 68.000 xe.
Nhu cầu kiểm định của người dân dự báo khoảng hơn 61.000 xe.
Dự báo đủ năng lực phục vụ nhu cầu người dân địa phương.
Tuy nhiên cũng không tránh khỏi sẽ có một lượng lớn phương tiện từ các địa phương lân cận di chuyển về để đăng kiểm.
Chính vì thế, kịch bản này cũng đã được.
Đến để bảo đảm phục vụ tốt nhất nhu cầu của người dân cũng như không tái diễn tình trạng ùn ứ như trước đây.
Thưa quý vị, vướng mắc trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng luôn là điểm nghẽn đối với việc triển khai các dự án.
Điểm nghẽn này sẽ được giải quyết khi có sự đồng lòng và ủng hộ của người dân.
Tại Kon Tum, dự án sửa chữa nâng cấp tuyến tỉnh lộ 675 đang được tăng tốc triển khai.
Khi người dân đồng thuận sẵn sàng bàn giao đất, cây cối hoa màu bị ảnh hưởng.
Sau những nỗ lực tuyên truyền vận động của chính quyền, từ đó tạo thuận lợi cho việc đi lại.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tỉnh lộ 675, tuyến đường huyết mạch nối thành phố Kon Tum với huyện Sa Thầy.
Có lưu lượng phương tiện giao thông cao, tuy nhiên đã xuống cấp.
Để đảm bảo đi lại an toàn cho người dân, tỉnh Kon Tum đã bố trí nguồn vốn hơn 129 tỷ đồng.
Triển khai cải tạo, nâng cấp hơn 21 km đường.
Trong quá trình triển khai dự án, có 9 điểm phải nắn tuyến.
Ảnh hưởng đến đất đai, cây trồng của hàng chục hộ dân.
Tại hai địa bàn là huyện Sa Thầy và thành phố Kon Tum.
Hiện, gần 40 hộ bị ảnh hưởng, dù chưa nhận tiền đền bù.
Nhưng đã bàn giao mặt bằng để triển khai đẩy nhanh tiến độ thi công dự án.

ảnh hưởng đến đất đai cây trồng của hàng chục hộ dân

trong quá trình triển khai dự án có chín điểm phải nắn tuyến

tại hai địa bàn là huyện sa thầy và thành phố con tum
trong quá trình triển khai dự án có chín điểm phải nắn tuyến
ảnh hưởng đến đất đai cây trồng của hàng chục hộ dân

Bù thì nhà nước sẽ thực hiện. Tuy nhiên.

Các đơn vị chức năng đã tiến hành kiểm đếm cây trồng, đo đạc diện tích bị ảnh hưởng.
các đơn vị chức năng đã tiến hành kiểm đếm cây trồng đo đạt diện tích bị ảnh hưởng